Thưa quý vị, vào đầu giờ chiều ngày hôm nay, mặc dù cơn bão số 2 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Thế nhưng do ảnh hưởng của mưa hoàn lưu sau bão.
Tại nhiều địa phương đã xảy ra mưa to, rông lốc, làm sập và tốc mái một số nhà dân.
Tại tỉnh Quảng Ninh, tính đến 13 giờ chiều ngày hôm nay, qua báo cáo nhanh của các địa phương.
Thành phố Hạ Long bị sạt 30 mét tường kè chắn đất của dự án đô thị Từ Liêm, tổ 12, khu 2, phường Hà Khánh.
làm ảnh hưởng khoảng 70 hộ dân phía dưới.
Thành phố đã tổ chức di rời các hộ này ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Một cột điện chiếu sáng tại phường Yết Kiêu, một số cây xanh tại phường Bãi Cháy đã bị đổ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh, dự báo sẽ tiếp tục có mưa gián đoạn.
Kéo dài đến ngày bảy tháng 8 với tổng lượng đạt khoảng 200 đến 250 mm cả đợt.
Do vậy, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đề nghị các địa phương.
Chuyển trọng tâm từ ứng phó với bão sang ứng phó với mưa kéo dài.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, tính đến 15 giờ chiều ngày hôm nay.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã có 5 cây xanh nhiều năm tuổi trên địa bàn ngã đổ do mưa to gió lớn.
Tuy không gây thiệt hại về người, thế nhưng các cây xanh bị ngã đổ đã đè lên xe ô tô.
Và làm hư hỏng nhiều đường dây điện, dây điện thoại, dây cáp quang và làm ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
thông tin của bộ y tế
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vào sáng nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Tại thành phố Đà Nẵng cho biết về hai trường hợp tử vong do dịch bệnh COVID-19, đó là bệnh nhân 524 và bệnh nhân 4.
Như vậy là tới thời điểm này, Việt Nam đã có 5 bệnh nhân tử vong do Covid-19.
Đến 12 giờ trưa nay, thưa quý vị, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành phong tỏa nhiều khu phố.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Vào trưa ngày hôm nay, ông Đoàn Ngọc Thượng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã ký công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân tỉnh về việc cho chủ trương thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, theo báo cáo nhanh từ Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào sáng nay, trên địa bàn thành phố đã có thêm hai trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.
Để kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Chủ động kiểm soát tốt nguồn lây nhiễm, hạn chế tối đa sự lây lan ra cộng đồng.
Ubnd tp đã ban hành quyết định khoanh vùng cách ly khu vực dân cư từ 12 h ngày hôm nay.
Các tuyến đường cụ thể như sau.
Đường Hoàng Diệu từ ngã tư Hoàng Diệu tới Lý Thường Kiệt đến ngã tư Hàng Diệu đến Hai Bà Trưng.
Khu vực hẻm 43/14 đường Ama Khê, phường Tân Lập.
Khu vực hẻm 13/29 đường Nguyễn Văn Cừ.
Phường Tân Lập và khu vực số nhà 101 quốc lộ 14 thôn 5 xã Hòa Thuận.
Đồng thời thực hiện cách ly toàn xã hội trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo nội dung chỉ thị 16 cttg ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian thực hiện cách ly từ 0 giờ 00 phút ngày 3 tháng 8 đến khi có thông báo mới.
Còn tại thành phố Đà Nẵng vào sáng nay, ông Trương Quang Nghĩa.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng đã kiểm tra thi công xây dựng bệnh viện dã chiến.
Ở cung thể thao Tiên Sơn và đôn đốc việc đẩy nhanh tiến độ để sớm đón các bệnh nhân.
Vào cách ly, điều trị, giúp giải tỏa áp lực cho Bệnh viện Đà Nẵng.
Bệnh viện C, bệnh viện chỉnh hình và phục hồi chức năng.
Dịch bệnh Covid-19 tại Đà Nẵng đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Liên tiếp ghi nhận các ca nhiễm trong cộng đồng.
Lần đầu tiên thành phố Đà Nẵng phải xây dựng bệnh viện dã chiến quy mô lớn nhất cả nước.
Qua khảo sát công trình, ông Trương Quang Nghĩa yêu cầu Sở Y tế, Sở Xây dựng.
Và đặc biệt là hơn 100 công nhân phải nỗ lực hơn nữa, chia nhau làm việc 3 ca cả ngày lẫn đêm.
Và đảm bảo các quy định về phòng chống dịch bệnh, sớm đưa bệnh viện vào hoạt động.
Đồng thời ngành y tế phải thực hiện song song việc mua sắm trang thiết bị.
Để khi các cơ quan trung ương thẩm định xong thì hoàn thiện ngay việc lắp đặt.
Trang thiết bị thì có vấn đề gì phải set up ngay từ bây giờ, mình sẽ đảm bảo rồi.
Nhưng cái khó nhất hiện nay là cái bộ máy điều hành, đúng không?
Thế thì cái này phải báo ngay với Bộ Y tế.
Đặc biệt là có cái ban chỉ đạo chỗ anh Sơn đây, Tiền Phương đây, để đủ cái người có thể vận hành được.
Mà quan trọng nhất là cái đó.
Ta làm cái này để chuẩn bị rồi nhưng mà vẫn phải khảo sát cái trung tâm triển lãm.
Trung tâm triển lãm cũng là một cái nơi mà anh nghĩ là rất là tốt.
Đúng không? Cái đó nó cái không gian mà mình làm thì nó cũng tương đối thuận.
Thế thì phải xem luôn cái đó.
Cung thể thao Tiên Sơn có diện tích 94.000 m2.
Hơn 100 công nhân hiện đang làm việc 24 trên 24 để đảm bảo hoàn thành đúng tiến độ trong khoảng 4 ngày tới.
Ngày 6 tháng 8, các chuyên gia của Bộ Y tế và Bộ Xây dựng sẽ tiến hành thẩm định.
Sau đó sẽ hoàn thiện việc lắp đặt các thiết bị y tế.
Để cuối tuần sau, bệnh viện dã chiến sẽ đón các trường hợp F1, F2 vào cách ly.
Thưa quý vị, cuộc chiến với dịch bệnh COVID-19 đã sang giai đoạn mới.
Tiếp tục đặt ra nhiều khó khăn thách thức với lực lượng phòng chống dịch bệnh.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Vượt lên tất cả những khó khăn đặc thù, trong đó có cả nguy cơ bị lây nhiễm bệnh.
Lực lượng công an giữa tâm dịch.
Trong những ngày qua.
Đã lặng thầm cống hiến, góp một phần không nhỏ trong công cuộc chống Covid-19.
Và trong mục tiêu điểm thời sự ngày hôm nay, chúng tôi xin được dành một phần thời lượng.
Để ghi lại những dấu ấn của các cán bộ chiến sĩ đã chung tay phòng chống Covid-19.
Giờ tại cổng bệnh viện Đà Nẵng.
Ngoài đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an tại đây còn tiếp nhận.
Và vận chuyển nhiều hàng hóa cứu trợ người dân gửi vào trong viện.
Cho người thân.
Các bác sĩ. Ca trực của mỗi chiến sĩ được bắt đầu từ lúc 7 giờ tối cho đến 7 giờ sáng hôm sau.
Thời tiết rất nóng và người ta đưa đồ tiếp viện vô trong nhà.
Với lại trong bệnh viện là cũng rất là nhiều, cũng rất là đông.
Cho nên là anh em cán bộ chiến sĩ cũng là vất vả.
Nhưng mà sau cái vất vả đó thì anh em rất là cố gắng.
Thì mình cũng là người dân Đà Nẵng.
Cho nên mình cũng muốn góp một chút công sức nhỏ bé thôi.
Nhưng mà mình muốn tiếp thêm sức lực cho mấy anh trực đêm.
Để cho có sức khỏe, để rồi trực cho tốt công việc.
Nói chung là mong cho Đà Nẵng chóng mau hết dịch.
Để cho người dân trở lại sống bình thường.
Giờ, tổ kiểm tra đã đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Để kiểm tra cư trú của người nước ngoài và những du khách đang thuê trọ.
Thành phố Đà Nẵng và thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hiện có hàng nghìn cơ sở lưu trú.
Hiện nay là có hơn gần 500 người nước ngoài hiện đang cư trú.
Trong thời gian vừa qua thì đã kiểm tra được ba cái chung cư cao cấp.
Gần 20 khách sạn và 20 nhà cho người nước ngoài thuê.
Phải tăng cường công tác kiểm tra, phải đi từng ngõ.
Gõ từng cơ sở lưu trú để kiểm tra tất cả những hoạt động kinh doanh.
Kiểm tra những người mà khách nước, đặc biệt là khách.
Trong đó đặc biệt là khách Trung Quốc.
23 giờ, tại cung đường Đà Nẵng và Hội An, rất nhiều sinh viên, người lao động, công nhân quê Quảng Nam.
Nhưng làm việc tại Đà Nẵng trở về quê đều được các chiến sĩ hướng dẫn khai báo y tế, đo thân nhiệt.

Thành điểm có dịch phải thực hiện phong tỏa. Vậy nên bệnh viện 199 Bộ Công an đã nhận nhiệm vụ tiếp nhận các bệnh.

Bác sĩ mỏng nên các y bác sĩ của khoa phải nỗ lực quên đi mệt nhọc để tập trung cứu chữa bệnh nhân.
Hiện tại Bệnh viện 199 Bộ Công an đang tiếp nhận nhiều người có nguy cơ nhiễm Covid.
Tại các bệnh viện khác để cách ly và điều trị tập trung.
Và hiện nay thì các y bác sĩ trong tuyến đầu đang căng mình và triển khai rất nhiều biện pháp.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này thì chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Văn Đăng.
Thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch của Bộ Công an.
Đại tá thì hiện nay thì số lượng bệnh nhân về rất đông.
Thì hiện nay bệnh viện đã triển khai những biện pháp gì?
Để phòng chống dịch bệnh.
Chúng tôi đã phải tiếp nhận với một lượng bệnh nhân tăng đột biến của các bệnh viện về.
Trong những ngày qua thì cái số lượng khoảng hơn 400 bệnh nhân.
Mà số lượng những bệnh nhân này đa phần là những bệnh nhân mà nằm trong khu vực.
Nguy cơ lây nhiễm cao của bệnh viện Đà Nẵng chuyển về.
Lãnh đạo chỉ huy bệnh viện chúng tôi xác định rằng là.
Đầu tiên làm sao phải tiếp nhận số bệnh nhân này về.
Theo dõi cách ly và phát hiện kịp thời.
Đồng thời hỗ trợ y tế cho họ để họ tránh những cái ca bệnh nguy hiểm.
Thứ hai, một nhiệm vụ rất là quan trọng đó là.
Xác định rằng là phải nâng cao cái tinh thần ý thức của cán bộ nhân viên bệnh viện.
Trong cái việc thứ nhất là hạn chế đến mức thấp nhất lây nhiễm trong cái bệnh viện.
vậy thì hiện nay thì cái quyết tâm của cán bộ chiến sĩ bệnh viện một trăm chín mươi chín thế như thế nào thưa đồng chí
Thực sự mà nói là đến hiện nay thì chúng tôi cũng phải cần sự hỗ trợ của bộ rồi.
Ngay tối hôm qua thì Bộ đã điều cho 4 bác sĩ của bệnh viện 198 vào tăng cường.
Có gồm có những cái bác sĩ mà chúng tôi đang có nhu cầu cần.
Có thể nói là Bộ Công an cũng thường xuyên theo dõi chỉ đạo rất là sát sao.
Và cho những cơ chế đặc thù trong giai đoạn dịch này.
Đã xác định là người lính chuyên nghiệp trong cái cuộc chiến này.
Thì chúng tôi thấy rằng là những chỗ nào mà khó khăn nhất.
Những chỗ nào mà đang có vấn đề nhất thì những người lãnh đạo, người đứng đầu phải có mặt.
Và chính cái sự có mặt của người lãnh đạo, người đứng đầu thì sẽ động viên anh em rất nhiều.
Và giúp anh em vững tin và khắc phục những khó khăn trong giai đoạn này.
Với nỗ lực hết mình vì bệnh nhân của đội ngũ y.
Bác sĩ bệnh viện 199 cùng với sự hỗ trợ chia lửa của bệnh viện 198 Bộ Công an.
Và nhiều tổ chức cá nhân khác đã thể hiện tình đoàn kết, tương thân tương ái.
Và cũng là nguồn động viên để những chiến sĩ công an tại đây.
Vững tâm trên mặt trận phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Quý vị thân mến, dịch bệnh sẽ còn có nhiều diễn biến khó lường.
Và còn không ít khó khăn ở phía trước.
Và chính vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Cũng cần đến tinh thần trách nhiệm, tự ý thức bảo vệ mình và của chính mỗi người dân.
Có như vậy chúng ta mới kiểm soát được dịch bệnh.
Vừa rồi là các tin tức cập nhật trong 24 giờ qua và ngay sau đây.
Mời quý vị cùng đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Để đón xem các tin tức đáng chú ý khác.
Theo báo cáo của hệ thống giám sát dịch bệnh COVID-19.
Tính đến nay, ngày 2 tháng 8.
Đã có 32.070 người rời khỏi Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 7.
Đến tp hcm đã khai báo y tế.
Trong số đó có 21.260 người đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả có 4.270 mẫu âm tính covid mười chín, có 6 ca dương tính với covid mười chín.
Các mẫu còn lại đang đợi kết quả xét nghiệm.
Theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh COVID-19 cho biết.
Đang tiếp tục thực hiện tiếp nhận khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm.
Các trường hợp về từ Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 7.
Thực hiện điều tra truy vết khoanh vùng dập dịch các trường hợp nhiễm covid mười chín.
Hiện nay, tp hcm đang cách ly tập trung phòng covid mười chín là 1.339 người.
Cách ly theo dõi tại nhà nơi cư trú là 7.160 người, hầu hết liên quan đến người về từ Đà Nẵng.
Công an phường 3 thành phố Sóc Trăng vừa bắt hai đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Kha.
Sinh năm 2002, trú tại số 151 đường Mạc Đỉnh Chi, khóm 4, phường 4, thành phố Sóc Trăng.
Và Trần Minh Khoa tự Khoa Miên, sinh năm 2004, trú tại số 10 trên 20.
29 đường Coloso, khóm 4, phường 8, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ sáng ngày 29 tháng 7, hai đối tượng Kha và Khoa.
Lang thang trên các tuyến đường nội ô thành phố Sóc Trăng.
Tìm nhà dân có sơ hở để trộm cắp tài sản.
Khi đến nhà số 167/48/2 đường Lê Hồng Phong, khóm 4 phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Thì phát hiện cửa nhà khóa ngoài, bên trong mở đèn nên hai đối tượng đã tìm cách kéo hở cửa sắt.
Cây móc để móc một laptop, một máy tính bảng và ba điện thoại di động với tổng trị giá trên 30 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận tin báo, qua trích xuất camera an ninh, lực lượng công an phường 3 đã tiến hành mời hai đối tượng lên trụ sở làm việc.
Trước những bằng chứng không thể chối cãi, đến tối ngày 1 tháng 8, cả hai đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Được biết cả hai đối tượng Kha và Khoa đều là đối tượng nghiện ma túy.
Riêng đối tượng Nguyễn Hoàng Kha có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra để xử lý hai đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua tại một số địa bàn trong tỉnh Đồng Tháp, các hành vi vi phạm liên quan đến tín dụng đen như đe dọa con nợ.
Dán quảng cáo, phát tờ rơi cho vay nặng lãi đã bị lực lượng công an phát hiện và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Qua nguồn tin báo của quần chúng nhân dân, công an thành phố Sa Đéc tiến hành bắt quả tang đối tượng Trịnh Xuân Nhã.
Tuổi, ngụ huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương và Phú Văn Hưng, 33 tuổi, ngụ huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Vi phạm với hành vi người có sản phẩm dịch vụ quảng cáo trên tờ rơi làm ảnh hưởng đến mỹ quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đi từ thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đến địa bàn thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Phát tán gần 4.000 tờ rơi quảng cáo có nội dung hỗ trợ tài chính thủ tục đơn giản, mục đích cho vay tiền lãi suất cao.
Công an thành phố tạm giữ một xe mô tô trên 53 triệu đồng, một hợp đồng cho vay tiền, đồng thời ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính hai đối tượng nói trên.
Cuối tháng 3 năm 2020, cũng tại địa bàn thành phố Sa Đéc, lực lượng công an bắt quả tang hai đối tượng gồm Phạm Phú Vinh 31 tuổi.
Ngụ tỉnh Bến Tre và Lê Công Hậu, 22 tuổi, ngụ xã Tân Dương, huyện Lai Vung, đang có hành vi dán quảng cáo cho vay tiền.
Công an thành phố Sa Đéc đã xử lý vi phạm hành chính hai đương sự trên với số tiền 3 triệu đồng.
Các lực lượng, các đơn vị thì cũng đã ra quân và điều tra, xác minh, làm rõ và đã xử lý theo quy định pháp luật đối với các đối tượng trên.
Hiện nay thì lực lượng hình sự nói chung và phòng hình sự nói riêng thì cũng đã ra quân tấn công trấn áp mạnh đối với các đối tượng có hành vi vi phạm liên quan đến tín dụng đen.
Hai là thường xuyên tuần tra đêm để phát hiện, xử lý nghiêm đối với các đối tượng có hành vi phát tán tờ rơi.
Và dán quảng cáo liên quan đến tín dụng đen, tăng cường công tác quản lý lên danh sách các đối tượng, đặc biệt là các đối tượng ở ngoài tỉnh.
Tại địa bàn thành phố Cao Lãnh, lực lượng công an thành phố phối hợp công an phường bắt nhanh đối tượng Tống Văn Tứ, 29 tuổi.
Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình về hành vi dùng hung khí đe dọa người khác, bị hại là chị Lê Thanh Tâm, ngụ phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Qua làm việc xác định thì chị Tâm có vay tiền của hai đối tượng theo cái tính chất là tín dụng đen với số tiền là 5 triệu đồng.
Theo thỏa thuận là chị Tâm này phải góp 25 ngày, mỗi ngày 250.000 đồng.
Nhưng khi là nhận được tiền thì chỉ nhận được là 4 triệu 500 ngàn đồng.
Lý do là đối tượng đã lấy một ngày tiền là góp.
Và tiền giấy mực là 250.000 đồng.
Đến ngày kỳ hạn trả thì do chị Tâm không có tiền trả cho nên hai đối tượng có những lời lẽ là lăng mạ, đe dọa và thực hiện hành vi là dùng ghế và dao tấn công gây thương tích đối với chị Lê Thanh Tâm.
Qua làm việc thì đối tượng Tống Văn Tứ và Sang thừa nhận hành vi dùng ghế và dao tấn công là gây thương tích cho chị Lê Thanh Tâm.
Qua đó công an thành phố Cao Lãnh đã củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Để phòng ngừa ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen, ngoài trách nhiệm của lực lượng công an trong công tác đấu tranh phòng ngừa, mỗi người dân hãy nêu cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn mời gọi vay tiền không thế chấp để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra, đồng thời thông báo nhanh cho công an nơi gần nhất khi phát hiện đối tượng có nghi vấn hoạt động liên quan đến tín dụng để lực lượng công an có biện pháp đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Bản tin xin được tiếp tục với những tin tức khác.
Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, tình hình sạt lở tại khu dân cư ấp Vàm, xã Lưu Nghiệp Anh, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh diễn biến phức tạp, gây ảnh hưởng lớn đến nhà cửa, đời sống sinh hoạt của người dân.
Căn nhà của gia đình chị Tuyết Em giờ đây đã sát mép nước. Phần mái hiên có thể bị sạt lở cuốn trôi bất cứ lúc nào. Hơn 20 năm sống tại khu dân cư ấp Vàm, chưa bao giờ chị cảm thấy lo lắng như lúc này.
Nhiều lắm, cỡ mấy tháng nay là sạt lở nhiều. Đó nhà chị giờ là rớt xuống luôn, còn.
Có một khoảng nó sụp một bên luôn, rồi phải mua dây, mua đồ kéo lôi lại. Sợ nhiều khi nó rớt á, rồi ngủ ban đêm cũng sợ á.
Lo á, nhưng mà mình đâu có vốn đâu để mình di dời, với đời sống mình ở đây mình phải bám đây mua bán rồi này kia nọ vậy đó.
Đây cũng là tình cảnh của nhiều hộ dân sống tại khu dân cư ấp Vàm, xã Lưu Nghiệp Anh. Nhiều căn nhà đã bị sạt lở, ảnh hưởng nghiêm trọng. Nỗi lo sạt lở mất đất, mất nhà của bà con nơi đây luôn chực chờ.
Khoảng một năm nay.
một năm nay
một năm nay
Là sạt lở nhiều nhất luôn. Còn mấy năm trước thì cũng sạt lở nhưng mà mấy năm trước là nó còn ngoài kia. Cái đó nó từ từ từ từ từ vô đây, cái năm nay là nó nhiều luôn. Nó không còn đường đi luôn.
Dạ thì sạt lở nó từ từ từ nó cũng bị ảnh hưởng. Hồi xưa thì nó có cái nhà ở ngoài này, bây giờ nó dở từ từ từ từ từ từ từ vô luôn.
Trời ơi, sợ lắm má, sợ nó làm cái đùng xuống sông cái là chết á. Đó vậy đó, bây giờ chú dòm ở trên giờ dòm xuống là nó hẩm, hẩm thấy ghê lắm.
Thì sạt lở như vậy thì cũng khó khăn lắm, với hai nữa mình cũng muốn cho cấp trên mà yêu cầu cấp trên hỗ trợ gì đó, tặng cho mà làm được cái bờ kè gì đó, đừng có sạt lở thôi. Chứ ở đây sống cũng khổ lắm, vừa sạt lở mà vừa nước ngập nữa.
Hiện tỉnh Trà Vinh đã công bố tình trạng khẩn cấp sạt lở đoạn đê bao khu dân cư ấp Vàm với tổng chiều dài 152 m. Địa phương đã thống nhất chủ trương thực hiện công trình khắc phục khẩn.
Cấp sạt lở khu vực này và giao cho Chi cục Thủy lợi tỉnh Trà Vinh làm chủ đầu tư.
Với tình hình sạt lở như trên, đặc biệt là khu vực ấp Vàm, thì chúng tôi đã lập thủ tục để triển khai thi công, dự kiến là trong đầu tháng 8 sẽ triển khai thi công để khắc phục tình trạng sạt lở.
Thì với phương án khắc phục bằng kè bê tông thì đảm bảo là sẽ khắc phục được cái tình trạng sạt lở để ổn định dân sinh đối với những hộ dân trong khu vực.
Trong quá trình chờ triển khai thi công, ngành chức năng và địa phương đã cấm biển cảnh báo khu vực sạt lở, thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng về tình trạng sạt lở khu vực này để hạn chế tốc độ các phương tiện thủy tham gia lưu thông qua đây để ổn định đời sống người dân.